Tại tỉnh Quảng Ngãi, đồn biên phòng huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cũng vừa cho biết.
Đã cùng ngư dân địa phương cứu nạn thành công 5 người trên một tàu vận chuyển bị chìm.
Vào khoảng 17 h ngày 10 tháng 12, tàu vận tải của ông Phan Thanh Tùng cùng 4 thuyền viên.
Đang vận chuyển 36 tấn vật liệu xây dựng ra đảo Lý Sơn thì bị sóng lớn đánh chìm.
Nhận được tín hiệu cấp cứu, lực lượng chức năng và các ngư dân địa phương đã kịp thời cứu nạn 5 người.
Đưa vào bờ an toàn. Ước tính vụ chìm tàu này gây thiệt hại gần 2 tỷ đồng.